Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa ban hành quyết định phê duyệt kế hoạch ứng phó với biến đổi khí hậu và nước biển dâng tỉnh Cà Mau năm 2000.
Mục tiêu của kế hoạch là nhằm nâng cao ý thức cộng đồng về phòng tránh thiên tai, thích ứng với biến đổi khí hậu, nâng cao năng lực dự báo, cảnh báo thiên tai.
Theo kế hoạch sẽ lồng ghép các yếu tố biến đổi khí hậu và nước biển dâng vào quy hoạch, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngành, lĩnh vực các cấp để chủ động giải pháp thích ứng.
Các công trình dự án sẽ thực hiện gồm xây dựng kè khẩn cấp, khu tái định cư, gây bồi tạo bãi, trồng cây ngập mặn bảo vệ bờ biển, chống xói lở, gây bồi, trồng cây ngập mặn, chống xói lở bảo vệ đê biển, bảo vệ khôi phục và phát triển rừng ngập mặn, xây dựng, cải tạo và nâng cấp kênh mương thủy lợi, rà soát các điếm dân cư có nguy cơ sạt lở đất và ngập nước để có phương án di dời, sắp xếp lại dân cư.
Ngập úng, xâm nhập mặn, nghiên cứu ứng dụng công nghệ sản xuất năng lượng tái tạo, năng lượng tự nhiên nhằm sử dụng hiệu quả, tiết kiệm tài nguyên trong sản xuất và tiêu dùng.